Vào ngày Chủ nhật mùng 9 tháng 12 tại Hà Nội, Trung tâm Dị ứng Miễn dịch Lâm sàng.
Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội sẽ tổ chức khám tư vấn và phát thuốc miễn phí cho bệnh nhân hen phế quản.
Đây là chương trình miễn phí lần thứ hai trong năm dành cho bệnh nhân hen.
Trước đó, hoạt động này cũng được thực hiện đều đặn hàng năm.
Hen phế quản là một bệnh lý khá phổ biến ở Việt Nam.
Tỷ lệ hen phế quản là khoảng 3,9% dân số, ước tính tương đương gần 4 triệu người.
Tại chương trình này, các bác sĩ có nhiều kinh nghiệm chuyên môn từ Trung tâm Dị ứng Miễn dịch Lâm sàng.
Sẽ khám, tư vấn điều trị, phát thuốc miễn phí cho các đối tượng được chẩn đoán mắc bệnh hen phế quản.
Bệnh nhân sẽ được khám tại hội trường lớn nhà P, Bệnh viện Bạch Mai, 78 đường Giải Phóng, Hà Nội.
người bệnh có thể liên hệ số điện thoại đường dây nóng ba mươi ba ba trăm năm mươi năm một nghìn một trăm ba mươi năm
Thời gian khám bắt đầu từ 6 giờ 30 đến 17 giờ trong ngày.